Tình trạng trẻ em dân tộc Ê đê không biết tiếng mẹ đẻ đang ngày một phổ biến.
Vì vậy, việc đưa tiếng Ê đê vào giảng dạy tại các trường học trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Sẽ góp phần gìn giữ và bảo tồn bản sắc văn hóa của cộng đồng người Ê đê.
Tiếng giáo viên giảng bài, tiếng học sinh đọc theo khiến cho không khí tại trường tiểu học Tô Hiệu.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk náo nhiệt hẳn lên.
Cứ vào chiều thứ sáu hàng tuần, các cô giáo người dân tộc Ê đê của trường lại háo hức.
Tất bật với các buổi lên lớp xóa mù chữ mẹ đẻ cho chính các em nhỏ cùng dân tộc của mình.
Các cô giáo mong muốn các em có thể đọc, hiểu rõ ràng tiếng mẹ đẻ.
Để từ đó hiểu thêm về văn hóa của dân tộc.
Tiếng Ê Đê ở cấp tiểu học thì tôi thấy rất là bổ ích để hình thành và phát triển kỹ năng nghe nói đọc viết cho các em. Nhưng bên cạnh đó, để các em mở rộng thêm về hiểu biết về con người.
Rồi cuộc sống văn hóa của người dân tộc Ê Đê nói riêng và các dân tộc anh em nói chung.
Bên cạnh đó, để bồi dưỡng về tình yêu tiếng mẹ đẻ của mình.
Em học tiếng Ê Đê được một năm rồi và lợi ích là được nói tiếng mẹ đẻ.
Vẽ nè, rồi biết viết, biết đọc, biết viết, biết đọc, rồi biết nhìn chữ cái.
Bằng tiếng Ê Đê nữa, rồi còn biết, còn lợi ích là nói được với bố mẹ nhiều hơn nữa.
Bằng tất cả tình yêu thương và lòng nhiệt huyết.
Các giáo viên tiếng Ê đê của trường tiểu học Tô Hiệu đã sáng tạo.
Chủ động làm các đồ dùng dạy học nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả giảng dạy.
Đồng thời dùng song ngữ tiếng Việt, tiếng Ê đê bổ trợ cho việc giảng dạy.
Giúp các em tiếp thu bài nhanh chóng, dễ dàng hơn.
Cái sách của các cháu sử dụng từ khi nhà trường áp dụng đến thời điểm này.
Thì thấy rất là hiệu quả về kinh hình và kinh chữ.
Cũng các cháu tham gia học rất là tích cực, có cái hứng thú trong cái việc mà sử dụng cái bộ sách này.
Trường tiểu học Tô Hiệu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Có hơn 1.000 học sinh, trong đó có gần 170 học sinh là đồng bào dân tộc thiểu số.
Hơn 10 năm triển khai.
Giảng dạy tiếng Ê đê ở trường đã giúp cho các em học sinh thêm yêu tiếng mẹ đẻ.
Cũng như vốn hiểu biết về văn hóa đời sống của cộng đồng mình.